Thưa quý vị và các bạn, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 44 để rà soát xây dựng nghị định sửa đổi bổ sung.
Hoặc thay thế Nghị định số 24 về quản lý hoạt động thị trường vàng để phát triển thị trường vàng ổn định.
Lành mạnh, không để tình trạng vàng hóa nền kinh tế.
Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước thực hiện nghiêm túc, đầy đủ, hiệu quả, kịp thời các nhiệm vụ giải pháp bình ổn thị trường vàng.
Xử lý tình trạng chênh lệch giá vàng trong nước và quốc tế theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Khẩn trương rà soát xây dựng nghị định sửa đổi, bổ sung hoặc thay thế Nghị định số 24 về quản lý hoạt động thị trường vàng.
Để phát triển thị trường vàng ổn định, lành mạnh, minh bạch, hiệu quả, bền vững, không để tình trạng vàng hóa nền kinh tế.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước cần khẩn trương hoàn thành việc định giá các ngân hàng bắt buộc và phương án chuyển giao bắt buộc các ngân hàng yếu kém.
Trình Chính phủ xem xét quyết định theo chỉ đạo tại nghị quyết số 28, xây dựng trình cấp có thẩm quyền phương án xử lý đối với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Ngân hàng Nhà nước cần chỉ đạo các tổ chức tín dụng khẩn trương rà soát kỹ lưỡng, kiểm tra toàn bộ hệ thống công nghệ thông tin, hệ thống thanh toán.
Ngân hàng điện tử để kịp thời khắc phục các sơ hở, lỗ hổng của hệ thống thông tin, bảo đảm an toàn bảo mật.
Đồng thời, Ngân hàng Nhà nước theo dõi chặt chẽ tình hình, kết quả cấp tín dụng của hệ thống các tổ chức tín dụng đối với nền kinh tế trước ngày 10 tháng.
Thực hiện công khai mặt bằng lãi suất cho vay, việc triển khai các gói tín dụng, nghiên cứu có lộ trình, từng bước bỏ hạn mức tín dụng và có kiểm soát bằng các biện pháp phù hợp.
Hiệu quả theo thông lệ quốc tế, phù hợp với thực tiễn Việt Nam và bảo đảm an toàn hệ thống, bảo đảm công khai, minh bạch và hoạt động theo cơ chế thị trường.
Nhiều đường bay nội địa có tỷ lệ đặt vé cao trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Cục Hàng không Việt Nam đã họp với các hãng hàng không để xem xét tăng chuyến bay, tăng chỗ nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Việc tăng tải cung ứng cần nhất trong các ngày từ 27 đến ngày 28 tháng 4 và ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 5 trên cơ sở phù hợp với hạ tầng và bảo đảm an ninh, an toàn các chuyến bay.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân trong dịp nghỉ lễ, cũng như phục vụ các chương trình trong chuỗi hoạt động của năm du lịch quốc gia 2000.
Cục Hàng không Việt Nam sẽ xem xét điều chỉnh tăng tham số tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài từ 37 chuyến một giờ lên 42 chuyến một giờ trong khung giờ ngày.
Ngay trong tháng 4 và điều chỉnh tăng tham số tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất một số ngày cao điểm dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 từ 44 chuyến một giờ lên 46 chuyến một giờ khung giờ ngày.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp nghỉ lễ, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không phải thực hiện nghiêm túc việc niêm yết, công bố công khai giá bán và mức giá vé theo quy định.
Các hãng cần khuyến cáo hành khách mua vé trên kênh chính thức của các hãng và cần lấy phiếu thu, hóa đơn khi mua vé để bảo vệ quyền lợi của mình.
Thưa quý vị và các bạn, là tỉnh biên giới trọng điểm với gần 200 km đường biên giới tiếp giáp với Trung Quốc.
Thời gian qua, tỉnh Lào Cai đã không ngừng nâng cao hiệu quả của.
Công tác đối ngoại, góp phần giữ vững biên giới hòa bình, ổn định, tạo thuận lợi cho hợp tác phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, trở thành điểm sáng trên tuyến biên giới đất liền Việt Nam Trung Quốc.
Một trong những điểm sáng của công tác đối ngoại biên phòng được Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai thực hiện hiệu quả thời gian qua là hoạt động tuần tra song phương, tuần tra liên hợp.
Thực hiện hoạt động này, lực lượng chức năng của mỗi bên sẽ cử cán bộ chiến sĩ tham gia tuần tra cùng với phía bạn.
Vừa thể hiện tình đoàn kết, gắn bó, vừa thể hiện tính minh bạch trong công tác tuần tra biên giới. Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai thường xuyên làm tốt cái công tác đối ngoại. Thứ hai là công tác đối ngoại của Bộ đội Biên phòng nó từng bước nó đi vào nề nếp. Cái nhận thức của cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng về công tác đối ngoại ngày một nâng lên. Toàn tuyến biên giới của tỉnh Lào Cai luôn được giữ vững và ổn định. Các cái sự việc xảy ra trên biên giới đều được phát hiện kịp thời.
Phát huy vai trò cửa ngõ, tỉnh Lào Cai cũng chú trọng công tác phối hợp toàn diện với tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Ngoài việc gặp gỡ, trao đổi trực tiếp thì hai bên đã nỗ lực đầu tư hạ tầng khu vực cửa khẩu.
Từng bước xây dựng cửa khẩu văn minh, hiện đại, tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động thương mại, xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh sôi động.
Lào Cai và tỉnh Vân Nam Trung Quốc cũng là khá là nhộn nhịp giữa tất cả các cái cấp, từ quan hệ đối ngoại của Đảng, quan hệ đối ngoại nhà nước cũng như là ngoại giao nhân dân.
Cơ sở hạ tầng cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành đã được đầu tư nâng cấp.
Đồng thời là các cái quy trình thủ tục được công khai minh bạch và rút ngắn cái điểm chạm.
Làm sao mà cái nâng cao được cái năng lực thông quan.
Từ những kết quả của sự hợp tác hữu nghị, Lào Cai trong thời gian tới được định hướng phát triển hạ tầng.
Kết nối đồng bộ gồm cảng hàng không.
Tuyến đường sắt kết nối với ga Hà Khẩu Bắc Trung Quốc, cầu biên giới qua sông Hồng tại Bát Xát.
Qua đó sẽ thúc đẩy hơn nữa hoạt động thương mại giữa hai bên, đồng thời thắt chặt tình đoàn kết.
Cùng xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị và phát triển.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 10 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án liên quan đến cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Và 12 bị cáo với 5 nhóm tội danh gồm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn thuế.
Mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 3 ngày.
Theo cáo trạng, năm 2007, Trương Xuân Đức, sinh năm 1971, trú tại phường Đằng Hải, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Và vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh, sinh năm 1979, trú tại Hải Phòng, quản lý điều hành công ty cổ phần Khánh Dung.
chuyên hoạt động mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Kết quả điều tra xác định từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm.
Vợ chồng Đức, Ngọc Anh đã mua bán 15.674 hóa đơn, thu lợi bất chính trên 41,2 tỷ đồng.
Tháng 10 năm 2022, đối tượng Trương Văn Nam bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Bắt về hành vi mua bán trái phép hóa đơn, đồng thời mở rộng điều tra vụ việc.
Đức bỏ trốn và bảo vợ đến gặp ông Đỗ Hữu Ca để nhờ vả.
Ông Đỗ Hữu Ca yêu cầu vợ chồng Ngọc Anh chuẩn bị số tiền bằng 10% doanh thu bán ra hóa đơn trái phép.
Tương đương với 20 tỷ đồng và một số tiền để chạy tội.
Từ cuối tháng 10 năm 2022 đến tháng 12 năm 2022, vợ chồng Đức đã 4 lần đến gặp và đưa tổng cộng 35 tỷ đồng cho ông ca.
Ông Đỗ Hữu Ca mặc dù không có khả năng giúp vợ chồng Đức thoát khỏi việc bị xử lý tội mua bán trái phép hóa đơn, nhưng đã hứa hẹn để nhận tiền và sau đó chiếm đoạt.
Ngày 7 tháng 2 năm 2023, Nguyễn Thị Ngọc Anh bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Ngày 18 tháng 2 năm 2023, ông Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố, bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Quá trình điều tra, ông Ca không thừa nhận việc nhận tiền trên để.
Ngoài vợ chồng Đức, ông Đỗ Hữu Ca, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh còn đưa ra xét xử 10 bị cáo khác liên quan đến tội nhận hối lộ, mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ, thu nộp ngân sách nhà nước, trốn thuế, đồng thời triệu tập 21 người với tư cách là nhân chứng của vụ án.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết vừa phối hợp với Công an thành phố Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Khánh Hòa triệt phá băng nhóm tội phạm do người nước ngoài cầm đầu sử dụng công nghệ cao, hoạt động.
Tín dụng đen với số tiền thu lợi bất chính lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Qua công tác quản lý địa bàn, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phát hiện nhóm đối tượng người nước ngoài câu kết với các đối tượng người Việt Nam thành lập các doanh nghiệp núp bóng.
Hoạt động tín dụng đen với quy mô lớn. Mới đây, lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ hai đối tượng quốc tịch Ukraine.
Qua khám xét 4 công ty tại thành phố Hồ Chí Minh, cảnh sát xác định đường dây tội phạm do đối tượng Roman, sinh năm 1986, quốc tịch Ukraine cầm đầu.
Câu kết với Lê Thanh Huỳnh Cang, ngụ thành phố Thủ Đức và Nguyễn Thị Nhất Phương, ngụ quận 4 để hoạt động tín dụng đen qua app EasyCash và OnCredit.
Từ năm 2019, Roman đưa Cang số tiền 400.000 đô la Mỹ để hoạt động cho vay.
Đến tháng 4 năm 2023, chỉ đạo công ty Lộc Tín nhận 11 triệu đô la Mỹ từ công ty SCA của Singapore và ngân hàng TAS của đảo Síp.
Các đối tượng xét duyệt quy trình cho vay từ 500.000 đồng đến vài chục triệu đồng với lãi suất từ 365% đến 1.971% một năm. Qua tài.
Liệu thu thập được thể hiện các đối tượng cho hàng trăm nghìn khách hàng vay, thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Theo Bộ Y tế, hàng năm Việt Nam ghi nhận từ 600.000 đến 1 triệu trường hợp mắc cúm mùa.
Số mắc ghi nhận quanh năm và có xu hướng gia tăng vào thời điểm giao mùa.
Ông Chi thấy đau đầu, sốt cao, nhiều ngày không đỡ. Đến khám tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô thì được chuẩn đoán mắc cúm mùa.
Dù được điều trị 7 ngày nhưng ông vẫn chưa cảm thấy khỏe hẳn.
Khi thời tiết giao mùa, nhiệt độ môi trường thay đổi đột ngột, sự chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm lớn, độ ẩm cao, thuận lợi cho các mầm bệnh, vi khuẩn, virus phát triển và lây lan.
Những người sức khỏe yếu hoặc không thích nghi kịp.
Sẽ dễ mắc bệnh. Tại khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Hữu Nghị, thời điểm này, số bệnh nhân đến khám và phải nhập viện điều trị về cúm đang gia tăng.
Cao tuổi là những người mà có nguy cơ mà khi mà bị mắc nhiễm cúm thì cái tiến triển nó tiến triển nặng và tiến triển nhanh thì cần đến bệnh viện để thăm khám, đeo khẩu trang rồi sát khuẩn tay cũng như là che miệng, mũi miệng khi mà ho hắt hơi. Đấy là những cái việc mà có thể chúng ta giúp chúng ta để phòng ngừa. Cúm mùa thông thường sẽ khỏi sau vài ngày. Tuy nhiên, không ít trường hợp có thể gặp biến chứng như viêm phổi, viêm phế quản, hen suyễn, nhiễm trùng tai.
Vì vậy, người dân không nên chủ quan, nhất là thời điểm dịch dễ bùng phát, tiêm vaccine cúm mùa hàng năm để tăng cường miễn dịch.
Khi có các biểu hiện ho nhiều, sốt tăng, tức ngực, khó thở, cần đưa bệnh nhân đến các cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị kịp thời.
Thưa quý vị, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa thống nhất danh mục đề xuất dự án.
Vay vốn Ngân hàng Thế giới thực hiện cơ sở hạ tầng và kỹ thuật hỗ trợ thực hiện đề án phát triển bền vững 1 triệu hecta.
Chuyên canh lúa chất lượng cao, phát thải thấp gắn với tăng trưởng xanh vùng đồng bằng sông Cửu Long đến năm 2030.
Dự kiến nhu cầu đầu tư của dự án là hơn 472 triệu đô la Mỹ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, thời gian thực hiện dự án bắt đầu từ năm 2026 đến năm 2031.
Và triển khai tại 12 tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Mục tiêu của dự án nhằm thúc đẩy sản xuất gạo carbon thấp, chất lượng cao và sẽ được đo bằng các chỉ số tăng năng suất.
Sản lượng lúa gạo, thu nhập của người dân, giảm phát thải khí nhà kính và thanh toán tín dụng carbon.
Dự kiến nhu cầu đầu tư của dự án hơn 472 triệu USD, trong đó vốn vay Ngân hàng Thế giới 360 triệu USD.
Vốn đối ứng hơn 112 triệu USD và nguồn vốn khác huy động cho dự án khoảng 68 triệu USD.
Diện tích lúa triển khai của dự án 949.000 hecta và mỗi hecta sẽ.
Đầu tư từ 325 đến 794 USD trên hecta.
Dự án được chia làm 3 hợp phần gồm đầu tư cơ sở hạ tầng, phát triển và chuyển giao kỹ thuật và quản lý dự án.
Trong đó đầu tư hệ thống thủy lợi, hỗ trợ nông nghiệp kỹ thuật số, hạ tầng chuỗi giá trị lúa gạo.
Hệ thống giao thông, năng lượng xanh, các nền tảng trực tuyến và thương mại điện tử để nâng cao chuỗi giá trị gạo carbon thấp.
Tối ngày 9 tháng 4, Ban chỉ đạo cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam tỉnh Hà Nam.
Tổ chức khai mạc tuần lễ giới thiệu và trưng bày sản phẩm ô cốp, đặc sản, nông sản an toàn tại tỉnh Hà Nam năm 2024.
Tuần lễ giới thiệu và trưng bày sản phẩm ô cốp, đặc sản, nông sản an toàn tỉnh Hà Nam năm 2024 thu hút 50 gian sản phẩm.
Hàng hóa của tỉnh Hà Nam và 17 tỉnh thành phố lân cận cùng tham gia.
Đây là chuỗi các hoạt động hưởng ứng tuần lễ thương hiệu quốc gia chào mừng Ngày Thương hiệu Việt Nam 20 tháng 4 năm 2000.
Hai mươi bốn có ý nghĩa thiết thực trong việc đồng hành, hỗ trợ các doanh nghiệp, hợp tác xã.
Là dịp để quảng bá các sản phẩm ô cốp, đặc sản, nông sản an toàn của Hà Nam và các tỉnh thành phố.
Thông qua trưng bày giúp người tiêu dùng nhận biết và có thêm nhiều lựa chọn về tiêu dùng sản phẩm chất lượng với giá cả hợp lý.
Đồng thời là dịp để các doanh nghiệp, nhà sản xuất nắm bắt, tìm hiểu thị hiếu của người tiêu dùng.
Để từ đó có chiến lược sản xuất kinh doanh phù hợp, giúp tăng cường liên doanh, liên kết, phát triển sản xuất công nghiệp, nông nghiệp, dịch vụ.
Tại tỉnh Hải Dương, thời gian qua, nhiều doanh nghiệp đã bị Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương xử phạt tùy theo mức độ vì có những tác động xấu đến môi trường.
Phần lớn doanh nghiệp đã và đang triển khai các giải pháp khắc phục những tình trạng trên để đi vào hoạt động sản xuất ổn định.
Phát triển kinh tế địa phương, đồng thời đảm bảo không tác động đến môi trường.
Vào tháng 2 năm 2023 đã bị Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương yêu cầu tạm dừng hoạt động để khắc phục những vi phạm về môi trường.
Công ty đã dừng hoạt động và đầu tư máy móc, thiết bị, lắp đặt các hệ thống xử lý khí thải.
Tháng 9 năm 2023, công ty được Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương cho phép hoạt động sản xuất thử nghiệm trở lại.
Để phục vụ công tác nghiệm thu các công trình bảo vệ môi trường, đồng thời yêu cầu doanh nghiệp hoàn thiện các thủ tục cấp phép môi trường.
Chúng tôi đã.
Hoàn thiện 100% theo cái biên bản kiểm tra của ngày 26 tháng 3 của đoàn thanh tra của Sở Tài nguyên Môi trường.
Và chúng tôi đã thực hiện chạy lại của nhà máy theo cái giấy cấp phép môi trường.
Qua giám sát đối với địa phương thì thấy rằng là công ty trách nhiệm hữu hạn Tuấn Tú là đã thực hiện tốt các cái quy định của tỉnh.
Của các phòng ban chuyên môn cấp trên.
Và trong năm 2023 thì công ty đã khắc phục.
Các cái yêu cầu đảm bảo cho môi trường và đến ngày mùng 7 tháng 2 năm 2024 thì công ty cũng đã được cấp phép về môi trường để trở lại hoạt động.
Thời gian tới, các ngành chức năng của tỉnh Hải Dương sẽ tăng cường thanh kiểm tra hoạt động của các doanh nghiệp.
Nhằm ngăn chặn những hành vi tác động xấu tới môi trường theo định hướng mà tỉnh Hải Dương đã đề ra, phát triển kinh tế phải đi đôi với bảo vệ môi trường.
Thưa quý vị, sau 2 năm liên tiếp 2021-2022, tỷ lệ phát triển đảng viên mới hàng năm không đạt so với mục tiêu của nghị quyết 21.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng đã ban hành kết luận số 366 với các giải pháp vừa cấp bách kịp thời.
Vừa mang tính chiến lược, làm cơ sở để Đảng bộ các quận huyện đã triển khai công tác tạo nguồn, phát triển đảng viên.
Đến nay, công tác này đã có được những bước chuyển biến tích cực.
Hôm nay là ngày vui của chi bộ Phước Lý, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu khi có thêm một quần chúng đảng viên nhiệt tình, năng nổ trong công tác, gia nhập vào hàng ngũ của Đảng.
Đây là minh chứng cho nỗ lực của chi bộ khi đã vượt qua được những khó khăn trong tìm kiếm nguồn phát triển Đảng tại khu dân cư, tổ dân phố. Tôi tập trung.
Và những con người nhiệt tình làm cái công tác xã hội. Đội ngũ đó là gì? Như là làm bên mặt trận, rồi hội phụ nữ, đoàn thanh niên, rồi cựu chiến binh và đặc biệt là các ban điều hành các tổ dân phố.
Trên cơ sở kết luận 366 của Thành ủy Đà Nẵng năm 2023.
Quận Liên Chiểu đã đánh giá toàn diện về những khó khăn trong công tác tạo nguồn, phát triển đảng viên mới và đề ra 6 nhiệm vụ trọng tâm.
Đặc biệt là chú trọng rà soát phát triển đảng viên theo từng nhóm đối tượng.
Làm cơ sở xây dựng kế hoạch, đề ra chỉ tiêu, lộ trình với phương châm.
Nắm chắc nguồn, dễ làm trước, khó làm sau, phát triển bảo đảm chất lượng và số lượng.
Nhờ đó, trong năm 2023, Quận ủy Liên Chiểu đã kết nạp được 159 đảng viên mới. Quan trọng là cái sự tác động của đồng chí bí thư và giao trách nhiệm cho đảng viên trong chi bộ phải cần có cái sự tiếp cận thường xuyên đối với những quần chúng để vừa tạo điều kiện giúp đỡ, vừa kèm cặp đối với quần chúng. Có nguồn tại đó, nhưng mà cái việc tạo nguồn vì sao không thực hiện được?
Là thực hiện khó khăn vướng mắc vấn đề gì thì trách nhiệm của mỗi tổ chức Đảng trong cái việc xây dựng tổ chức Đảng và xây dựng hệ thống chính trị.
Phải được triển khai thực hiện một cách đồng bộ và quyết liệt.
Trong năm 2023, Đà Nẵng kết nạp được 1.844 đảng viên.
Thời gian tới, Thành ủy Đà Nẵng sẽ triển khai đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao hiệu quả các phong trào, hoạt động, vận động quần chúng.
Bảo đảm sức hấp dẫn để tập hợp các đoàn viên, hội viên tham gia.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất, phát hiện nhân tố tích cực, tạo nguồn cho phát triển Đảng ở khu dân cư.
Tối qua ngày 9 tháng 4 tại Hà Nội đã diễn ra lễ ra mắt bộ phim điện ảnh ca nhạc.
Đóa hoa mong manh của một nữ đạo diễn, diễn viên mà tên tuổi của cô đã được biết đến qua nhiều bộ phim truyền hình.
Sự kiện được tổ chức chỉ sau 2 tuần bộ phim ra mắt thành công tại gần 60 cụm rạp trên khắp nước Mỹ.
đó hoa mong manh
Hoa Mong Manh là bộ phim điện ảnh âm nhạc với bối cảnh được quay tại nước Mỹ do Mai Thu Huyền đạo diễn, đồng thời tham gia diễn xuất.
Nội dung phim xoay quanh cuộc đời của một nữ ca sĩ nổi tiếng do nữ diễn viên ca sĩ Maya đảm nhiệm.
Thông qua mối quan hệ giữa các nhân vật, phim cũng phần nào phản ánh đời sống thu nhỏ của những nghệ sĩ gốc Việt tại nước ngoài.
Cũng như những người Việt thành công trên đất Mỹ.
Sau khi xem bộ phim, họ thấy cuộc đời này nó đã ý nghĩa hơn, nó đáng sống hơn, nó đáng yêu hơn.
Cách mọi người hành xử với nhau nó rất là văn minh và rất là lịch sự.
Cái thông điệp lớn nhất của bộ phim này đó chính là tình người.
Đóa hoa mong manh sử dụng 15 ca khúc với ba ngôn ngữ Việt, Anh, Pháp được lựa chọn kỹ lưỡng phù hợp với các tình tiết trong phim.
Cùng phần phối khí giàn dựng của nhạc sĩ Lê Thanh Tâm hứa hẹn sẽ mang đến cho khán giả nhiều cung bậc cảm xúc.
Phim sẽ được khởi chiếu chính thức vào ngày 18 tháng 4 tại các cụm rạp BHD trên cả nước.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.